Cục Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ vừa trao giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu đối với mãng cầu Hậu Giang.
Nhãn hiệu này được bảo hộ mang nhãn hiệu cây mãng cầu giống và quả mãng cầu tươi.
Mua bán, xuất nhập khẩu, đại lý, trưng bày, giới thiệu cây mãng cầu giống và quả tươi.
Đây là loại nhãn hiệu tập thể và chủ giấy chứng nhận là Liên minh Hợp tác xã tỉnh Hậu Giang.
Theo Liên minh Hợp tác xã tỉnh Hậu Giang, trong thời gian tới, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Hậu Giang cũng sẽ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng nhãn hiệu tập thể Mãng cầu Hậu Giang.
Cho các hợp tác xã sản xuất mãng cầu nhằm đưa sản phẩm từ trái mãng cầu của Hậu Giang phát triển tốt hơn.
Theo đó, Hợp tác xã Mãng Cầu Xiêm Hòa Mỹ, một trong những hợp tác xã đầu tiên được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng nhãn hiệu tập thể Mãng Cầu Hậu Giang.
Sẽ tuân thủ đúng các quy chế quản lý, quy định, hướng dẫn của tổ chức chủ sở hữu nhãn hiệu trong quá trình khai thác, sử dụng nhãn hiệu tập thể.
Đồng thời, Hợp tác xã Mãng Cầu Xiêm Hòa Mỹ sẽ bảo vệ uy tín của sản phẩm mãng cầu Hậu Giang và phát triển thương hiệu mãng cầu này.
Góp phần cho nhãn hiệu tập thể mãng cầu Hậu Giang ngày một phát triển.